Rồi nhà sư dự báo, biết đâu nghìn năm sau, nơi rừng bụi hoang vu này có thể trở thành ấp phồn hoa, chốn ve kêu dế khóc này có thể thành nơi đờn ca hát sướng.
Bánh xe lịch sử đã quay nhanh hơn dự báo của vị danh tăng.
Những cư dân Đàng Ngoài, chủ nhân mới của vùng đất này, khi dừng bước tha hương, định cư dưới chân năm ngọn núi mang tên Ngũ Hành.
Đã mang theo nghề làm đá của quê hương Thanh Hóa.
Năm năm sau ngày Thích Đại Sán qua đây, Ngũ Hành Sơn đã trở thành khu du lịch nổi tiếng.
Và ngôi làng của những người thợ đá dưới chân núi cũng trở thành làng di sản.
Đến nay, mỗi ngày danh thắng Ngũ Hành Sơn đón.
Hàng ngàn du khách đến đây ngắm cảnh và tham quan làng nghề đá mỹ nghệ non nước.
Gọi là làng, nhưng thật ra từ lâu đã là phố.
Hiện diện khắp nơi là những bức tượng đá các loại, sản phẩm của làng nghề non nước mà tục danh xưa gọi là Quán Khái.
dạo chơi non nước
dạo chơi non nước vượt qua những bậc đá treo leo
Chơi non nước, vượt qua những bậc đá cheo leo.
Vào tham quan hòn Thủy Sơn.
Du khách không khỏi ngỡ ngàng khi nhìn thấy văn bia chữ Hán.
Ngũ Uẩn Sơn cổ tích Phật Diệt Lạc.
Được người làng Quán Khái khắc vào vách đá động Vân Thông từ năm Tân Tỵ.
Dựa vào văn bia Phổ Đà Sơn Linh Trung Phật.
Khắc vào vách đá động Hoa Nghiêm năm Canh Thìn.
Và bia mộ các dòng họ Huỳnh, họ Lê còn giữ trong làng.
Ta có thể hiểu thêm về bề dày lịch sử của làng Quán Khái.
Và biết rằng nghề đá nơi đây đã phát triển mạnh từ 400 năm trước.
Thuở đó, các nghệ nhân trong đoàn lưu dân từ Thanh Hóa vào mở đất đã mang theo nghề đá.
Những người dân Quán Khái chỉ khai thác đá tại chỗ để dùng trong xây dựng.
Và tạo ra một số dụng cụ lao động đơn giản như cối xay.
Cối giã, đá buộc neo thuyền, đá buộc chài dụ cá.
Sau đó phát triển thêm các sản phẩm điêu khắc bia mộ.
Chế tác các tác phẩm nghệ thuật trang trí tại các miếu thờ, lăng tẩm, cung đình.
Ông Nguyễn Việt Minh năm nay đã ngoài 70 tuổi.
Dòng họ của ông đã năm đời làm nghề đá.
Ông cũng là người có công phục dựng nghề điêu khắc đá mỹ nghệ cho cả làng.
Với việc tổ chức dạy nghề cho hàng trăm thanh niên.
Trong suốt mấy chục năm qua.
Vị trí dưới công trường khai thác đá thời Pháp xưa.
Vốn là chốn thờ tự của người làng đá.

Cúng thân thần ở đây là tới đây cầu an. Sau khi trên năm 97 thì mình mới làm xây dựng là cái nhà thờ tổ sau khi chiến tranh.
năm qua vị trí dưới công trường khai thác đá thời pháp xưa vốn là trốn thở tự của người làng đá
cây này chưa vào lúc đó
Cúng đây, tế thần ở đây. Vâng. Có cái cây này chưa vào lúc đó? Có rồi, bác hồi nhỏ là có rồi. Nên.
So cái tuổi cũng gần bằng tuổi bác rồi.
Cũng gần bảy mươi mấy năm rồi.
Nó là cây gì đấy ạ? Cây nhãn.
Hồi trước là kêu cây nhãn, nhãn rừng ấy.
Giờ nó có nhiều nhãn quá nè.
Gọi là cái nhãn ta, cái nhãn ta.
Nó mọc quang ở trên mấy cái rừng thì nó có nhiều.
Nhưng ở đây đọc đây có cây này là nó chịu nắng chịu hạn rất rất tốt.
Trái này ăn được hồi trước là.
Nói chung là trái cây thì rất hiếm.
Mà hồi nhỏ rồi các chú các bác là cái cây này ra chờ cho cái mùa cây ra hoa rồi có trái rồi.
Luôn luôn là đi học về đi quanh đây là thấy vậy.
Mà ủ hắn cũng độc lắm.
Ủa là đồ đất ấy, bỏ vô hố chôn á.
Cho rồi sau mấy ngày chín rồi đồ lên cái rửa rửa đây cái.
Ăn cái vỏ ngùa.
Nghề tiếp nghề.
Sản phẩm của làng đá ngày nay thật phong phú, đa dạng, đa.
Người ta có thể tìm thấy nhiều mặt hàng ở nơi này.
Từ đồ trang sức nhỏ gọn, tinh tế cho tới các bức tượng trang trí có kích thước cực lớn.
Chất liệu sản phẩm chủ yếu vẫn là đá cẩm thạch.
Loại đá có rất nhiều tại non nước.
Nhưng nguồn gốc đá lại là ở nơi khác đem về.
Bởi từ nhiều năm nay, người dân làng đã cam kết cùng chính quyền địa phương.
Không khai thác đá từ núi Ngũ Hành Sơn để bảo tồn danh thắng.
Hiện làng nghề có gần 500 cơ sở sản xuất đá mỹ nghệ.
Tập trung chung quanh khu vực dưới chân danh thắng Ngũ Hành Sơn.
Với gần 4.000 lao động, chiếm gần 80% số hộ dân cư.
Trên các tuyến đường Nguyễn Duy Trinh, Huyền Trân Công Chúa.
Thuộc khu vực Đông Hải, phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng.
Trước kia, đá nguyên liệu thường được khai thác tại chỗ.
Núi đá Ngũ Hành Sơn chủ yếu là đá cẩm thạch.
Có nhiều màu sắc, hoa văn đẹp như màu đỏ, đen, trắng.
Kết cấu mịn, mềm, dễ đục.
Khi có nguyên liệu, thợ điêu khắc đá sẽ tạo hình sản phẩm ở dạng thô.
Đó là công đoạn ra phôi.
Quá trình ra phôi được thực hiện gồm nhiều công đoạn như tạo chân đế.
Xác định điểm chuẩn, tạo hình, vẽ phác thảo trên giấy.
Sau đó vẽ lên mặt đá.
Theo bản vẽ phác thảo, người thợ tiến hành đục phôi, tạo hình sản phẩm.
Khi phôi hoàn thành.
Người thợ sẽ làm các chi tiết để hoàn thiện sản phẩm.
Như chạm hình nét, trang trí hoa văn, mài, đánh bóng sản phẩm.
Để sản phẩm có màu sắc đẹp.
Đôi khi người thợ phải nhuộm đá bằng phẩm màu kết hợp với bã chè xanh.
Bí quyết để có màu đẹp phụ thuộc vào việc pha màu.
Tạo nhiệt độ và tăng giảm độ đậm nhạt của màu.
Sản phẩm đá mỹ nghệ non nước Ngũ Hành Sơn hết sức đa dạng.
Và phong phú.
Đến nơi đây, du khách sẽ được chìm đắm trong thế giới của vô vàn.
Những dòng sản phẩm khác nhau của đá.
Với vẻ đẹp tinh tế đến từng góc cạnh.
Du khách khám phá Ngũ Hành Sơn.
Tham quan động Huyền Không, chùa Linh Ứng.
Không khỏi bất ngờ khi gặp những họa tiết Chăm lưu dấu trên sa thạch.
Ngàn năm trước, nơi đây là vùng đất thiêng của vương quốc Champa.
Trải qua bao cuộc bể dâu.
Hồn xưa, dấu cũ vẫn vương vất đâu đây trên từng thớ đá.
Người đời sau làng đá cũng luôn coi đây là địa chỉ hành hương.
Đồng vọng với tiền nhân.
Trong số hàng trăm cơ sở chế tác đá ở làng đá Non Nước.
Chỉ duy nhất có gia đình anh Lê Chiến chuyên chế tác một dòng sản phẩm khác biệt.
Đó là tạo tác tượng kiểu Chăm.

Kế thừa niềm đam mê điêu khắc cổ Chăm.
Champa từ người cha là cố nghệ nhân Lê Bền.
Anh Chiến chung thủy với nghề làm tượng Chăm.
Dù những người quan tâm đến mặt hàng này giờ đây không còn nhiều như trước.
nát của xưa nó tuy không sạp xảo bằng máy bây giờ nhưng có độ mềm của kiếm

Máy bây giờ nhưng mà nó có cái độ mềm, độ uyển chuyển trong đó. Dạ. Dạ. Nó có thần trong đó nhiều hơn. Còn máy bây giờ nó làm nó đường nét nó tinh xảo nhưng nó không mềm mại.
Thích cái thần sắc thôi, chứ còn nó không có thích về cái độ tinh xảo, độ nét của nó nhiều, không có thần ở trong đó. Những.
Cách mình hiểu biết được là mình thấy những cái tượng nào nó càng mờ, càng nhè, càng ảo ảo một tí trong.
Đó là nó là thích thôi, nó không cần rõ nét đâu. Đôi khi nó muốn làm những cái tượng mà nó cho nó biểu mình.
Phải làm mẻ một cái tai hay là một cái mũi, cái mắt gì đó, chứ không muốn để cho nó tròn.
Trịa hết. Dạ. Những tượng này nó qua thời gian rồi nên nó cần phải, nó không còn nguyên vẹn được, nó phải có sức.
Mẽ tí không có tròn trịa hết. Bây giờ thì những cái tượng mà người ta làm theo kiểu làm bằng từ bột đá.
Xong rồi họ đổ khuôn á thì họ làm rất nhiều, nhưng mà vì sao mà anh vẫn giữ cái cách làm thủ công như thế này? Từ đá.
Thiên nhiên như này. Cái hàng chanh này nó không thể làm bằng bột đá được. Nó không ra cái chất của chanh được. Nó có cái bột, nó có nhựa, nó không ăn rêu phong được. Dạ. Nó không cũ được vì nó có lớp trơn.
Bám màu. Bây giờ làm mới đôi khi mình phải cho một chút màu nữa để cho cái chất đá mới nó cũ đi.
Những cái tượng bằng đá mà theo phong cách.
Chăm như này là mình có nhiều khách hàng không anh?
Vâng. Theo tôi nói nãy là 100 người thì có 3-4 người.
Hiểu và mê cái hàng này thôi, chứ còn thường thường họ nghĩ là đó là xi măng, nó giống chất liệu của xi măng.
Dạ. Sao anh vẫn cứ theo đuổi cái dòng điêu khắc Chăm này ạ? À, cái đó thì cũng nói thật.

Từ đây cũng là đời thứ tư, thứ năm rồi.
Vẫn theo cái nghề Chăm.
Từ năm 2014, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Đã chính thức công nhận làng nghề đá mỹ nghệ non nước.
Phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng.
Là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Người dân làng đá nghĩ ra sáng kiến độc đáo.
Tạc tượng danh nhân để đặt trên những phố chính của làng.
Qua đó, vừa làm lan tỏa giá trị lịch sử.
Nét đẹp văn hóa của địa phương.
Vừa góp phần quảng bá sản phẩm làng nghề.
Chào mừng kỷ niệm 20 năm.
Ngày thành phố Đà Nẵng trực thuộc Trung ương.
Quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã khánh thành tượng danh nhân Lê Văn Hiến.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Lao động, Bộ Tài chính.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Cách mạng.
Lâm thời đầu tiên của thành phố Đà Nẵng năm 1900.
Bức tượng bằng đá trắng nguyên khối.
Cao 4 mét, được trang trọng đặt tại vườn hoa.
Trước trung tâm hành chính quận Ngũ Hành Sơn.
Trên con đường mang tên danh nhân.
Như một lời tri ân nhưng cũng đầy tự hào.
Của người dân làng đá.
Đi giữa làng Quán Khái xưa.
Nay đã là những con phố.
Quanh năm tấp nập khách mọi miền.
Về tham quan thưởng ngoạn.
Ngắm gương mặt đá thâm trầm màu cổ thạch.
Ngước nhìn răng núi in trên mây trời diễm lệ.
Bỗng nhớ dòng cảm khái của vị cao tăng thuở trước.
Biết đâu nghìn năm sau.